Vốn đầu tư thực hiện từ nguồn ngân sách nhà nước tháng 11 của cả nước đạt 54,5 nghìn tỷ đồng.
Tăng hơn 37% so với cùng kỳ năm trước, bao gồm vốn trung ương quản lý 11 tỷ đồng.
Tăng hơn 51%, vốn địa phương quản lý 43,5 nghìn tỷ đồng, tăng 34%.
Tính chung 11 tháng năm 2020, vốn đầu tư thực hiện từ nguồn ngân sách nhà nước đạt hơn 400.000 tỷ đồng.
Bằng sấp xỉ 79% kế hoạch năm và tăng 34% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó vốn trung ương quản lý thực hiện đạt hơn 73 tỷ đồng, bằng 79,5% kế hoạch năm.
Và tăng gần 65% so với cùng kỳ năm trước. Vốn địa phương quản lý đạt hơn 333.000 tỷ đồng.
Sấp xỉ 79% và tăng gần 29% so với cùng kỳ. Kết quả trên là mức cao nhất trong giai đoạn hai nghìn.